Liên quan đến sự cố xảy ra tại khu vực ăn uống ở một trung tâm thương mại trên địa bàn phường Gia Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đang phối hợp cùng với cơ quan chức năng để điều tra làm rõ vụ việc.
Vào ngày 20 tháng 11, trên mạng xã hội đã xuất hiện hình ảnh trung tâm thương mại Savico Megamall, quận Long Biên, Hà Nội.
Tạm đóng cửa vì sự cố nổ bình ga tại một nhà hàng nằm trong trung tâm, kèm theo đó là những thông tin thất thiệt.
Liên quan đến vụ việc, hiện công an quận Long Biên cho biết cơ quan chức năng đang trưng cầu giám định điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Bước đầu xác định vụ nổ không lớn, tuy nhiên sự cố đã khiến cho trần nhà bong nhẹ, rụng, khoảng 2 đến 3 cửa kính bên cạnh đã bị vỡ.
Sự cố xảy ra vào lúc sáng sớm khiến cho một nhân viên của trung tâm thương mại bị thương nhẹ, được đưa tới bệnh viện kiểm tra sức khỏe và hiện nay đã về nhà.
Công an quận Long Biên phủ nhận thông tin vụ nổ làm một người chết và cho biết đơn vị đang điều tra xác minh người đã thông tin thất thiệt.
Trên mạng xã hội để xử lý. Cùng ngày, trung tâm thương mại Savico Megamall thông báo tạm dừng hoạt động để tiến hành duy tu bảo trì tòa nhà.